Pháp luật cạnh tranh Việt Nam đã thực thi được hơn 10 năm với nhiều kết quả tích cực.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đó thì vấn đề thực thi luật cạnh tranh tại Việt Nam.
Cũng còn không ít những khó khăn và bất cập.
Tiếp nhận hơn 300 khiếu nại, tiến hành điều tra tổng số 158 vụ và ra quyết định xử phạt trong 150 vụ đã điều tra.
Thu về ngân sách nhà nước tổng số tiền phạt và án phí xử lý vụ việc cạnh tranh đáng kể.
Đó là thống kê của Cục Quản lý Cạnh tranh Bộ Công Thương về việc thực thi luật cạnh tranh tại Việt Nam.
tính đến hết tháng mười hai năm hai nghìn mười năm
Theo đó, nếu như năm 2007, tổng số tiền phạt mới chỉ ở mức 85 triệu đồng.
Thì năm 2008, tổng số tiền phạt đã tăng lên gấp 10 vào khoảng 805 triệu đồng và đến năm 2015 là gần 2 tỷ đồng.
Điều đó cho thấy việc thực thi luật cạnh tranh tại Việt Nam không chỉ góp phần bảo vệ hoạt động cạnh tranh.
Lành mạnh của các doanh nghiệp mà thông qua đó.
Tăng cường phúc lợi xã hội, bảo vệ lợi ích của người tiêu dùng.
Rõ ràng là trong thời gian tới thì trước tiên chúng ta phải đúc kết những cái kinh nghiệm thực tiễn.
Thực thi tại Việt Nam là cái cơ sở để chúng ta hoàn thiện luật cạnh tranh.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng cần nghiên cứu những cái kinh nghiệm của các quốc gia đi trước.
Đặc biệt là những cái quốc gia mà đã thực thi thành công cái luật cạnh tranh, hay nói cách khác là luật chống độc quyền.
Và một điểm nữa đó là chúng ta cũng.
Cần phải cụ thể hóa những cái cam kết về chính sách và pháp luật cạnh tranh.
Trong các hiệp định mà Việt Nam mới ký kết tham gia gia nhập.
Việc ban hành luật cạnh tranh được coi là trụ cột trong hệ thống pháp luật kinh tế công.
Là hiến pháp của kinh tế thị trường, như cách ví của các nhà khoa học.
Điều đó cũng cho thấy tầm quan trọng của luật cạnh tranh trong đời sống kinh tế.
Tuy nhiên, bên cạnh những thành quả đã đạt được thì việc thực thi luật cạnh tranh tại Việt Nam.
Hiện vẫn còn nhiều khó khăn và.
Cập. Ở đây nó có cả vấn đề về năng lực, nguồn lực, vấn đề về tổ chức.
Thế nhưng mà tựu chung lại thì nó chưa đáp ứng được ba cái đòi hỏi lớn nhất.
Đối với cái tổ chức thực thi luật cạnh tranh này.
Thứ nhất là cái tính độc lập tương đối.
Thứ hai là cái nguồn lực cho nó và năng lực của nó.
Và thứ ba là cái quyền lực của nó.
Có thể thấy.
Việc tăng cường năng lực cho các cơ quan quản lý cạnh tranh.
Xây dựng cơ chế hợp tác trong khu vực.
Đặc biệt là cộng đồng kinh tế ASEAN AEC.
Chú ý đến văn hóa kinh doanh, văn hóa trong cạnh tranh.
Có biện pháp hữu hiệu và quyết liệt ngăn chặn cạnh tranh không lành mạnh.
Đang là những công việc cấp bách để hội nhập kinh tế quốc tế tốt hơn.
Theo những yêu cầu mà Việt Nam đã cam kết.